Hôm nay cũng là kỷ niệm 88 năm ngày thành lập Hội Liên hiệp Phụ nữ Việt Nam.
Từ khi thành lập cho đến nay, Hội Liên hiệp Phụ nữ Việt Nam đã trải qua một chặng đường đầy vẻ vang, tự hào.
Nhưng cũng không ít những khó khăn, thách thức, góp phần to lớn trong công cuộc xây dựng và bảo vệ đất nước.
Trong suốt hàng nghìn năm dựng nước và giữ nước của dân tộc Việt Nam.
Người phụ nữ đã có đóng góp rất lớn vào công cuộc xây dựng và bảo vệ Tổ quốc.
Trong hai cuộc kháng chiến chống thực dân Pháp và Mỹ.
Hàng triệu phụ nữ Việt Nam đã tham gia sự nghiệp vĩ đại giải phóng dân tộc và thống nhất đất nước.
Đất nước bước vào thời kỳ xây dựng và bảo vệ Tổ quốc.
Phụ nữ Việt Nam tiếp tục khẳng định vị thế của mình.
Đóng góp quan trọng cho thành công của sự nghiệp đổi mới đất nước.
Những thành quả của phụ nữ trong lao động, sản xuất, kinh doanh trên giảng đường.
nghiên cứu khoa học, thể thao, văn hóa, nghệ thuật, tiếp tục làm dạng danh đất nước.
Ngày càng có nhiều nữ doanh nhân thành công trong kinh doanh và thực hiện tốt trách nhiệm với xã hội.
Phụ nữ tham gia tỷ lệ ngày càng cao trong Quốc hội và Hội đồng Nhân dân các cấp.
Tất cả những thành tích đó khẳng định công tác bình đẳng giới ở nước ta.
Đã được Đảng và Nhà nước quan tâm và đạt được nhiều tiến bộ, được quốc tế công nhận.